Ngờ bị một đối tượng điều khiển xe máy áp sát và giật chiếc túi xách của bà Lan. Cú giật mạnh khiến cả hai mẹ con ngã xuống đường, gây thương tích nặng. Bất ngờ có một thanh niên từ dưới phía sau chạy lên áp sát mé bên phải, giật túi xách và lấy cái chân trái đạp ngã hai mẹ con ra. Mà bây giờ tâm lý em cũng rất hoang mang, đến giờ em vẫn chưa thể tự lái xe đi mình được. Trong lúc đang triển khai các biện pháp điều tra, trực ban hình sự công an thành phố Quy Nhơn lại liên tiếp nhận được các đơn trình báo của các bị hại về các vụ cướp giật với thủ đoạn tương tự.
Nhiều vụ số tài sản bị mất lên đến hàng chục triệu đồng.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Đồng thời phân công nhiều mũi trinh sát liên tục bám địa bàn.
Truy tìm đối tượng gây án để sớm ổn định tình hình dư luận trong quần chúng nhân dân.
Sau khi gây ra hai vụ trên thì đối tượng là im bặt không hoạt động.
Cho đến ngày 22 tháng 3 thì đối tượng tiếp tục ra tay thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Nhưng mà cái cung đường đối tượng thực hiện hành vi giật túi xách thì cũng là chọn cái cung đường tối không có bóng điện.
Hệ thống camera trên đường là không có.
Đội đã tiến hành xác lập án để đấu tranh vào cuối tháng 3.
Sau thời gian tung lực lượng tiến hành xác minh tất cả những cái đầu mối.
Đội cảnh sát hình sự đã phát hiện được đối tượng di chuyển trên đường.
Có đặc điểm giống như đối tượng đã gây án.
Nên tiến hành bắt giữ đưa về đấu tranh làm rõ.
Sau một thời gian nỗ lực, kiên trì triển khai các biện pháp điều tra.
Đến ngày 18 tháng 4, đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp giật táo tợn trên địa bàn thành phố Quy Nhơn đã xa lưới.
Đó là Đỗ Hữu Lộc, chú phường Nhơn Phú, thành phố Quy Nhơn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lộc, lực lượng công an thu giữ được nhiều tăng vật có liên quan đến vụ cướp giật mà đối tượng đã thực hiện trước đó.
Tôi không có tiền thì tôi ý định đi giật tôi tiêu xài.
Em giật bằng bóp đi.
Phương tiện bằng xe máy, rồi những đối tượng là những người đó hở hàng cho dở giật.
Đỗ Hữu Lộc là đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã thực hiện hơn 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm đối tượng Đỗ Hữu Lộc theo quy định của pháp luật.